Những con số thiệt hại không thể đong đếm cùng với đó là khung cảnh hoang tàn, đổ nát sau trận mưa lũ gần cuối tháng 7 vừa qua đã khiến nhân dân tỉnh Yên Bái phải gánh chịu.
Với tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng sẻ chia từ cộng đồng, tỉnh Yên Bái cũng chỉ đạo các địa phương bị thiệt hại không để một người dân nào bị bỏ quên sau mưa lũ.
Tính đến ngày 31 tháng 7, tỉnh Yên Bái đã hỗ trợ gần 4 tỷ đồng cho các hộ gia đình có người chết, mất tích, sập trôi hoàn toàn nhà cửa, cấp phát gần 20 tấn gạo cùng hàng nghìn thùng mì tôm, nước uống và 2 tấn lương khô cho nhân dân vùng lũ.
Với quyết tâm không để một người dân nào phải thiếu đói sau mưa lũ, tỉnh Yên Bái đã huy động lực lượng vũ trang cùng hàng chục xe cơ giới chở lương thực, thuốc men vào cứu trợ cho nhân dân các xã bị thiệt hại, điều động lực lượng dân quân.
Vác lương thực thực phẩm vào cứu đói cho nhân dân vùng bị cô lập, chia cắt.
Tình hình an ninh chính trị ở vùng thiên tai Yên Bái ổn định, không phát sinh việc tăng giá các loại lương thực, thực phẩm, cước vận tải.